Hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ đại diện cho các lực lượng vũ trang thuộc Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quân thực hiện tổng kiểm tra, kiểm soát hành chính, tuần tra vũ trang.
Chốt điểm, mật phục phòng chống tội phạm trên toàn thành phố.
Theo đó, bắt đầu từ 23 giờ hàng ngày đến ngày hôm sau, lực lượng cảnh sát hình sự.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an các địa phương tổ chức kiểm tra.
Kiểm soát hành chính, tuần tra vũ trang, chốt điểm, mật phục, phòng chống tội phạm trên địa bàn.
Nhất là các khu vực trọng điểm về an ninh trật tự nhằm chủ động phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh.
Chấn áp các loại tội phạm về tệ nạn xã hội, nhất là các đối tượng mang theo hung khí.
Vũ khí nóng gây án, các đối tượng mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép ma túy.